Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã thống kê có đến hơn 35% các vụ tai nạn vì lỗi phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Đây đều là những điều kiện đã được quy định, nhưng Bộ Giao thông Vận tải đã cắt bỏ theo tinh thần đơn giản hóa điều kiện kinh doanh, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong quyết định số 767 ngày 17 tháng 4 năm 2018 về điều kiện kinh doanh vận tải, điều kiện số 4 về tài chính năng lực sản xuất quy định rõ.
Xe ô tô phải đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đã được cắt bỏ.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng đó là lý do nghiễm nhiên của xe mới được phép lưu thông.
Chính vì quan điểm cho rằng đó là nghiễm nhiên nên mới xuất hiện những lỗ hổng tạo cho doanh nghiệp lách luật, gian lận để cạnh tranh trên thị trường giao thông vận tải.

Cái tính cạnh tranh lên thì đấy là một cái vấn đề rất lớn. Ngoài ra, điều kiện số 16 về tổ chức quản lý có ghi rõ, đơn vị kinh doanh vận tải phải theo dõi, xử lý thông tin tiếp nhận từ thiết bị giám sát hành trình xe cũng đã được bỏ vì lý do thuộc về trách nhiệm của doanh nghiệp trong quá trình hoạt động.